Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia đã phối hợp với Tổng cục Hải quan đội 1, Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra địa điểm kinh doanh tại phố Nguyễn An Ninh, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Tại đây, lực lượng liên ngành đã phát hiện hàng nghìn sản phẩm quần áo, giày dép và túi xách có chữ Trung Quốc.
Trộn lẫn cùng với các hàng hóa mang thương hiệu nổi tiếng.
Tại hiện trường, đoàn kiểm tra đã phát hiện gần 1.000 sản phẩm quần áo, giày dép, túi xách được xác định nguồn gốc tại Trung Quốc.
Đã trộn lẫn cùng các hàng hóa mang thương hiệu nổi tiếng.
Ngoài ra hơn 6 nhãn mác bao bì của những thương hiệu nổi tiếng cũng được thu giữ tại cơ sở này.
Tất cả các hàng hóa đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng còn phát hiện một lượng lớn hóa đơn mua hàng ở nước ngoài cũng có dấu hiệu làm giả.
Theo lời khai của chủ cơ sở, các sản phẩm này sau khi được gắn tem mác hàng hiệu sẽ được giao bán trên mạng xã hội với giá cả triệu đồng.
Cơ sở không trực tiếp bày bán ở các cửa hàng. Các lực lượng chức năng sau khi kiểm tra đã niêm phong toàn bộ hàng hóa có dấu hiệu vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời sẽ tiến hành điều tra, truy xuất nguồn gốc của số hàng hóa này.